Thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng toàn diện, những năm qua thì tỉnh Sơn La đã chuyển dần các loại lương thực kém hiệu quả.
Sang các loại cây hoa màu có giá trị cao.
Và đến nay thì tỉnh Sơn La đã trở thành vùng cây ăn quả lớn nhất nhì miền Bắc.
Giá trị trên 1 hectare đất nông nghiệp ngày càng tăng và diện mạo nông thôn từng bước được khởi sắc.
Nếu như trước đây nguồn thu nhập chính của gia đình ông Phàng A Hờ, bản Cáo Bê, xã Làng Chếu, huyện Bắc Yên.
Phụ thuộc chủ yếu vào diện tích ngô và lúa nương, thì nay gia đình ông đã chuyển sang trồng cây sơn tra.
Hiện nay với diện tích 4 hectare sơn tra này đã đem lại cho gia đình ông thu nhập hơn 100 triệu đồng mỗi năm.
Trồng ngô thì nó cũng không phát triển bằng những cái sơn tra.
Hiện tại bây giờ là cây sơn tra là mình trồng đó một lần nó chăm sóc nó dễ.
Hai nữa là không tốn công về cái công nhân công. Ba nữa là thu nhập này thì nó cũng nhàn thôi.
Trừ khi là một năm.
Mình phải chăm sóc đi hai lần, phát cỏ.
Rồi nếu mà có nhu cầu thì mình đầu tư bón phân để bón phân tăng lá.
Sau mười năm thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp, tỉnh Sơn La đã có gần 110 hectare cây lâu năm.
Trong đó trên 500 hectare cây trồng đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Từ đó đã giúp tăng giá trị xuất khẩu nông sản của tỉnh qua từng năm.
Tái cơ cấu nông nghiệp góp phần giúp Sơn La hoàn thành các tiêu chí như thu nhập.
Tỷ lệ hộ nghèo, tỷ lệ lao động có việc làm, tổ chức sản xuất.
Qua đẩy mạnh cái phát triển nông nghiệp, rồi là đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp.
Thì đã tạo thêm việc làm, rồi là nâng cao thu nhập cho người dân và đời sống được nâng lên.
Thì sẽ có thêm công sức tiền của để mà tham gia đóng góp xây dựng đường giao thông nông thôn.
Xây dựng hệ thống thủy lợi, nước sinh hoạt ở nông thôn.
Thế rồi là xây dựng cái điện sinh hoạt cũng như là hạ tầng khác.
Như là trường lớp học, nhà văn hóa, trạm y tế.
Trong cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Có thể nói tái cơ cấu nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới đã từng bước tạo được sự chuyển biến rõ nét.
Cả trong nhận thức, trách nhiệm và hành động của cả hệ thống chính trị và người dân.
Trong việc phát triển nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Từ đó góp phần tạo dựng diện mạo nông thôn mới cả về lượng và chất.
Cũng như khơi dậy tinh thần làm chủ của người dân.